Tính đến ngày hôm qua, bệnh tả lợn châu Phi đã có mặt tại 4 địa phương trong tỉnh Bình Thuận.
Hàm Thuận Bắc là huyện mới nhất vừa công bố có dịch tả lợn châu Phi.
Để khống chế, các địa phương tăng cường huy động mọi nguồn lực ngăn chặn và ứng phó khẩn cấp.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống bệnh theo quy định của luật thú y và các văn bản.
Chỉ đạo của các cấp, các ngành, tạm dừng các hoạt động mua bán, vận chuyển lợn nhiễm.
Nghi nhiễm bệnh, đặc biệt tại các vùng dịch, yêu cầu thực hiện các biện pháp bao vây.
Lập các chốt kiểm dịch, hướng dẫn việc đi lại và thực hiện nghiêm cấm người không có nhiệm vụ.
Vào nơi có lợn nhiễm bệnh. Đến nay toàn tỉnh đã tổ chức tiêu hủy trên 1.000 con lợn.